Tết Chôl Chnăm Thmây là nét đẹp văn hóa không thể thiếu trong đời sống của đồng bào dân tộc Khmer tỉnh Sóc Trăng.
Những ngày này, làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam đã tái hiện Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây.
Nhằm giới thiệu, quảng bá nét văn hóa truyền thống của người dân Khmer nói riêng.
Và của các dân tộc vùng Tây Nam Bộ nói chung.
Từ sáng sớm tại khu chùa Khmer, đông đảo du khách cùng các tăng ni Phật tử trong và ngoài nước.
Có mặt để tham dự các hoạt động ngày Tết cổ truyền Chôl Chnam Thmây.
Tết vào năm mới của đồng bào Khmer tổ chức.
Tết Chôl Chnam Thmây được tổ chức hàng năm vào các ngày 13, 14, 15 tháng 4 dương lịch.
Là dịp để kết nối các thành viên trong gia đình để con cháu nhớ về tổ tiên.
Hay hướng về những giá trị cổ truyền của dân tộc.
Tết Chôl Chnăm cũng như là vai trò của người con cháu, mình sẽ làm theo thế hệ trước, ông bà cha.

Nhiều nghi lễ như cầu an, nghe giảng đạo thuyết pháp, lễ đắp núi cát, lễ tắm tượng Phật.
Vào dịp này, người dân Khmer thường sắm sửa lễ vật để dâng cúng chư thần cùng những người đã khuất.
Đây cũng là cơ hội để báo hiếu đến bậc sinh thành, qua đó cầu mong những điều tốt đẹp nhất trong cuộc sống.
Cái ý nghĩa về Tết này rất quan trọng.
Còn riêng như là thí dụ mà trong dịp Tết này thường thường Phật tử thường đến chùa để mà đắp núi cát.
Đắp núi cát này là tượng trưng đến như là bảo tháp ở cung trời Đao Lợi tên là Chulamani trên đây, bảo tháp.
Để trong dịp Tết là những người Phật tử thường biết làm sao này nó là để tích lũy phước báo hay để làm sao để mà tạo phước trong dịp năm năm cũ bước sang năm mới.
Nay mình đi đây là ba thế hệ, nhưng mà từ ông bà cho đến các cháu là đều thích hết.
Mà nói chung là thấy là các dân tộc đoàn kết vui vẻ, rất hạnh phúc.
Bên cạnh hoạt động trong ngày Tết Chôl Chnam Thmây, các đồng bào dân tộc tại ngôi nhà chung 54 dân tộc anh em còn có rất nhiều hoạt động văn hóa bổ ích nhằm hướng tới ngày giỗ tổ Hùng Vương, tưởng nhớ công ơn các vua Hùng và giới thiệu đặc sắc văn hóa đến với du khách gần xa.